Thưa quý vị, xuất phát từ thực tế rất nhiều người dân lo lắng bị di chứng hậu Covid-19 và hội chứng Covid kéo dài.
Nhiều phòng khám, trung tâm điều trị di chứng hậu Covid-19 đã ra đời và dẫn đến giá cả bị chênh lệch và đẩy lên ở mức cao với hàng loạt dịch vụ khác nhau.
Theo các chuyên gia y tế thì di chứng hậu Covid-19 thường chỉ xảy ra ở những người bị bệnh nặng, phải nằm thở máy và hồi sức kéo dài thì mới cần phải đi khám và điều trị.
Quan trọng là phải biết lắng nghe cơ thể của mình để giải quyết chứ không nên lo lắng thái quá. Hậu Covid-19 đang vô tình trở thành nỗi ám ảnh đối với những F0 đã và đang điều trị. Có cung ắt có cầu. Nắm bắt được tâm lý, nhiều phòng khám đã quảng cáo những gói khám hậu Covid từ cơ bản đến chuyên sâu, gói VIP. Hàng loạt dịch vụ đi kèm và tất nhiên giá cả cũng vì thế mà chênh lệch.
Cư dân mạng cho rằng đây cũng là hiện tượng tâm lý đám đông. Trong số những người khám hậu Covid, có không ít người không có triệu chứng gì, nhưng do lo lắng bị hậu Covid-19 nên muốn kiểm tra sức khỏe sau thời gian mắc bệnh.
Tôi thấy thật là lạ, có phải ai mắc Covid-19 cũng bị di chứng hậu Covid-19 đâu. Nếu cứ lo lắng như thế, sinh ra tâm lý hoang mang, lo sợ, rồi dẫn đến trầm cảm thì sao? Sẽ còn nguy hiểm hơn.
Khi tâm lý hoang mang do vấn đề hậu Covid-19.
Dẫn tới tình trạng lạm dụng các chỉ định và dịch vụ không cần thiết rất dễ xảy ra. Do đó, việc chỉ định này phải được thực hiện tùy tình trạng bệnh lý của người đến khám.
Theo các chuyên gia y tế, sau khi khỏi Covid-19, cơ thể sẽ thấy mệt mỏi, đau nhức nhưng sẽ hồi phục.
Nếu F không thể nhẹ khỏi bệnh, không có triệu chứng gì gặp phải thì không phải khám hậu Covid.
Bởi hậu Covid-19 thường xảy ra ở những người bệnh nặng, nằm thở máy, hồi sức kéo dài mới phải khám và điều trị.
Có người sẽ gặp các triệu chứng như ho, mất ngủ, đau nhức. Song chúng ta có thể tự điều trị tại nhà được.
Đâu phải cứ bị như thế rồi truyền tai nhau lại đi khám, vừa tốn tiền vừa mang lo lắng vào người.
Quan trọng chúng ta tăng cường bồi bổ cơ thể, tăng cường vitamin và đặc biệt là chịu khó tập thể dục để nâng cao sức khỏe.
Tôi cũng đã từng mắc Covid-19, tất nhiên là cũng có ảnh hưởng đến sức khỏe sau thời gian vừa mới khỏi bệnh, nhưng một thời gian sau là trở về trạng thái bình thường mà.
Quan trọng, tinh thần của chúng ta là phải lạc quan, vui vẻ. Đó mới là liều thuốc để chống lại bệnh tật.
Cư dân mạng cho rằng, lo lắng của người hậu Covid-19 là đọc quá nhiều thông tin tiêu cực, cộng thêm nhiều yếu tố khác tác động, dẫn đến rối loạn lo âu.
Cũng đã có những người phải khám tâm thần, sử dụng thuốc vì không tự giải thoát được vấn đề qua tập luyện hay xả stress.
Điều quan trọng là phải biết lắng nghe cơ thể mình để giải quyết, chứ không nên quá lo lắng về hậu Covid-19.
Tôi thấy thông tin trên báo chí cũng nên cần điều chỉnh, không phải cái gì cũng nên đưa, vì sẽ vô tình tạo tâm lý hoang mang cho người dân.
Đã đến lúc đưa những thông tin tích cực thì sẽ hay hơn rất nhiều.
Quan trọng mỗi gia đình cần quan tâm, chăm sóc đến nhau nhiều hơn. Có thể cùng nhau đi du lịch để xả stress sau quãng thời gian điều trị.
Tôi nghĩ như vậy sẽ giúp tư tưởng, suy nghĩ lạc quan và tích cực hơn.
Chứ khám hậu Covid-19 tôi nghĩ không cần thiết nếu chúng ta không gặp phải các triệu chứng nặng.
Nhu cầu khám hậu Covid-19 dẫn tới tình trạng loạn giá khám mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên fanpage của truyền hình.